Một đối tượng người Hàn Quốc có lệnh truy nã quốc tế vì hành vi giết người đã bị công an thành phố Đà Nẵng tạm giữ khi đang quậy phá khách sạn trong tình trạng phê ma túy.
Khoảng 3 giờ sáng ngày 29 tháng 9, một đối tượng người nước ngoài có biểu hiện nghi phê ma túy đến quậy phá la hét tại quầy lễ tân của khách sạn Novotel.
Nhận được tin báo của người dân, công an phường Thạch Thang, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã đến hiện trường.
Thì thấy đối tượng này có biểu hiện gây rối trật tự nên đã khống chế.
Qua lục soát, lực lượng công an phát hiện trong túi có chứa hai gói tinh bột trắng nghi là ma túy và một con dao nhọn.
Sau đó lực lượng chức năng đã mời đối tượng trên về trụ sở để tiếp tục làm việc.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận tên là Lee Sam, 47 tuổi, quốc tịch Hàn Quốc.
Khi kiểm tra nhanh phát hiện Ly Sam dương tính với ma túy.
Tiếp tục xác minh mở rộng, công an quận Hải Châu phát hiện Ly Sam là đối tượng có lệnh truy nã quốc tế về hành vi giết người.
Người dân vừa phát hiện xác một người chết đã nhiều ngày.
Trong tư thế treo cổ tự tử trong rừng ở huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Xác chết được xác định là ông Phạm Văn Tuấn, 42 tuổi, ở thôn Trường An, xã Ba Thành, huyện Ba Tơ.
Trước đó, ông Tuấn đến đèo ông Huyện trên địa bàn thôn Trường An để làm gỗ keo và ở lại lán trại.
Sau đó ông Tuấn mất tích bỏ đi không rõ.
Vài ngày sau không thấy ông Tuấn trở về nhà, gia đình đi tìm.
Đến ngày 29 tháng 9 thì phát hiện ông Tuấn đã chết trong tư thế treo cổ tại khu vực đèo Ông Huyện.
Hiện cơ quan công an đã vào cuộc để làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của nạn nhân.
Liên quan đến vụ hàng chục đối tượng dùng hung khí gây náo loạn đường phố tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Ngày 29 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã bắt khẩn cấp Nguyễn Thanh Ngọc, 17 tuổi.
Chú thị xã Dĩ An của tỉnh Bình Dương và Vòng Gia Long, 19 tuổi, trú tại thành phố Biên Hòa.
Để làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định nguyên nhân vụ việc do mâu thuẫn.
Giữa hai băng nhóm.
Trong đó Nguyễn Thanh Ngọc là đối tượng đã trực tiếp dùng hung khí chém vào xe của lực lượng bảo vệ dân phòng phường Hiệp Hòa.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã bắt khẩn cấp 8 đối tượng cùng trú tại thành phố Biên Hòa.
Kết quả điều tra bước đầu cho biết ngày 25 tháng 9 do mâu thuẫn giữa Đỗ Quốc Khánh.
Bị nhóm của Nguyễn Thanh Hiếu chém gây thương tích tại khu phố 2, phường Tân Mai.
Sau đó hai bên lên mạng hẹn nhau tại phường Bửu Long vào lúc 0 giờ ngày 26 tháng 9 để giải quyết mâu thuẫn.
Trong khi khoảng 60 đối tượng trong nhóm của Hiếu tụ tập để đến điểm hẹn.
Thì bị công an phường Bửu Long phát hiện truy đuổi nên chạy đến khu vực phường Hiệp Hòa.
Tại đây bị tổ tuần tra của công an phường Hiệp Hòa cùng năm bảo vệ dân phố phường chốt chặn.
Nhóm đối tượng trên đã chạy xe máy thành hình vòng tròn bao vây tổ tuần tra.
Ném các chai xăng xuống đường và cầm hung khí tấn công các thành viên tổ tuần tra.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục truy bắt các đối tượng còn lại tham gia vụ việc.
Thưa quý vị và các bạn, với phương châm nhanh mạnh, hiệu quả, đúng pháp luật.
Hoạt động của cảnh sát 113 đã góp phần quan trọng vào giải quyết và chấn áp những hành vi vi phạm pháp luật.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự.
Những nỗ lực của lực lượng cảnh sát 113 thuộc phòng cảnh sát quản lý hành chính công an tỉnh Khánh Hòa.
Trong phóng sự sau sẽ giúp quý vị và các bạn ghi nhận rõ hơn về các anh, những chiến sĩ cảnh sát 113.
Trong đêm, nhận được tin báo của nhân dân về nhóm đối tượng.
Chuẩn bị nhiều hung khí nguy hiểm để dàn trận đánh nhau ở phường Vĩnh Hải, thành phố Nha Trang.
Các cán bộ chiến sĩ cảnh sát 113 nhanh chóng xuất kích.
Nhiều thanh niên bị khống chế, hàng chục hung khí nguy hiểm các loại bị tịch thu, ngăn chặn kịp thời một vụ hỗn chiến.
Một thanh niên lên cơn ngáo đá đập phá nhà cửa, rồi dùng dao đuổi chém nhiều người hàng xóm.
Có mặt kịp thời, cảnh sát 113 đã nhanh chóng khống chế được đối tượng, thu giữ hung khí.
Tránh hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Ở đây là địa bàn chợ rất là phức tạp, trộm cướp, rồi đánh lộn.
Có những lần tôi chứng kiến là thấy dân gọi điện.
Thì trong vòng nhanh nhất là anh em đã xuống và trấn áp những cái tội phạm và đưa về phường xử lý.
Nhanh, mạnh, hiệu quả, đúng pháp luật.
Và ngày càng chuyên nghiệp.
Đây là phương châm và cũng là yêu cầu mà mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát 113.
Luôn phải nắm vững khi thực hiện nhiệm vụ.
Hiện nay, tính chất hoạt động của tội phạm ngày càng manh động, liều lĩnh.
Tình trạng giải quyết các mâu thuẫn tức thời bằng các hành vi bạo lực.
Đặc biệt là hành vi vi phạm của các đối tượng.
Sau khi sử dụng ma túy đá có xu hướng gia tăng.
Để giải quyết những tình huống như vậy.
Sự có mặt kịp thời của cảnh sát 113 là rất cần.
Thiết nhằm ngăn chặn hành vi phạm tội.
Cũng như những hậu quả không đáng có.
Với phương châm là nhanh, mạnh, an toàn và hiệu quả.
Không kể ngày đêm, giờ giấc, dù việc lớn hay việc nhỏ.
Chúng tôi đều sẵn sàng lên đường làm nhiệm vụ.
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
Cảnh sát 113 đã tiếp nhận xử lý gần 300 tin báo.
Trong đó chủ yếu là các trường hợp tụ tập.
Gây dối trật tự công cộng, đánh nhau, đòi nợ.
Thuê, qua đó đã kịp thời ngăn chặn, khống chế.
Đối tượng, thu giữ hàng trăm hung khí nguy hiểm.
Các loại giao cho công an cơ sở tiếp tục điều tra xử lý.
Không chỉ là chỗ dựa cho dân.
Cảnh sát 113 còn hỗ trợ đắc lực cho các đơn vị.
Nghiệp vụ, tham gia các tổ tuần tra liên quân.
Trong các đợt cao điểm phòng chống tội phạm.
Và hành vi vi phạm pháp luật.
Các đối tượng hiện nay có nhiều hành vi.
Rất là manh động và táo tợn.
Ngoài ra thì một bộ phận.
Thanh thiếu niên sử dụng các chất gây nghiện.
Các chất ma túy gây ảo giác.
Mà chúng ta hay gọi là ngáo đá đó.
Có nhiều hành vi không kiểm soát.
Dẫn đến ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn.
Trong xây dựng kế hoạch công tác hàng tuần, hàng tháng.
Chúng tôi chú trọng đến công tác tuần tra kiểm soát.
Nhất là vào các khung giờ cao điểm.
Và ban đêm để nhằm phát hiện.
Và xử lý kịp thời các vụ việc.
Liên quan đến an ninh trật tự.
Xã hội ngày càng phát triển.
Tình hình tội phạm ngày càng manh động.
Liều lĩnh, tinh vi.
Điều này đặt ra nhiều thách thức.
Trong thực hiện nhiệm vụ của lực lượng công an nói chung.
Và cảnh sát 113 nói riêng.
Phản ứng nhanh và hiệu quả.
Là yêu cầu quan trọng trong thực hiện nhiệm vụ.
Của cảnh sát 115.
Và để hoàn thành nhiệm vụ đó.
Họ phải vượt qua nhiều khó khăn gian khổ.
Túc trực 24 trên 24 giờ mỗi ngày.
Để khi dân cần là có.
Khi có mặt là dân.
Yên tâm gửi chọn niềm tin.
Cơn mưa chiều qua ngay vào lúc.
Triều cường đang dâng cao kết hợp với lũ đầu nguồn đổ về.
Đã làm cho nhiều tuyến đường nội ô.
Ở thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Cũng như một số tỉnh thành trong khu vực bị ngập sâu.
Gây khó khăn cho việc sinh hoạt và đi lại.
Của người dân.
Theo dự báo của Đài khí tượng thủy văn.
Khu vực Nam Bộ, mức triều cường.
Sông Cửu Long sẽ tiếp tục dâng cao.
Trong vài ba ngày nữa.
Theo đó, mực nước cao nhất có thể xảy ra.
Vào ngày 30 tháng 9 và mùng 1 tháng 10.
Sẽ ngập sâu ở thành phố Hồ Chí Minh, Cần Thơ.
Cũng như các tỉnh thành trong khu vực.
Sẽ ảnh hưởng lớn đến việc đi lại.
Cũng như sinh hoạt của người dân.
Tại tỉnh Vĩnh Long, triều cường.
Cũng đã gây ngập úng cục bộ.
Tại một số đoạn trên các tuyến quốc lộ 53.
Quốc lộ 1 và trung tâm thành phố Vĩnh Long.
Không chỉ làm ảnh hưởng.
Đến việc đi lại của người dân.
Nhiều tiểu thương và các hộ kinh doanh.
Trên tuyến đường bị nước ngập.
Ảnh hưởng nặng tại các điểm ngập lụt.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Phối hợp với lực lượng bảo vệ dân phố.
Đã kịp thời có mặt.
Đội mưa giúp dân đưa xe qua đoạn lộ ngập sâu.
Đồng thời điều tiết phân luồng giao thông.
Được biết, một trong 2 ngày tới.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt.
Ở các vùng trũng thấp, vùng ven sông.
Vùng ngoài đê bao.
Và sạt lở bờ sông tại các tỉnh.
An Giang, Đồng Tháp, Vĩnh Long, Cần Thơ.
Tại miền Trung.
Sau các trận bão lụt.
Tình hình sạt lở bờ sông trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Diễn biến phức tạp, đặc biệt là ở các huyện.
Miền núi như Hương Khê, Vũ Quang, Đức Thọ.
Tình trạng sạt lở bờ sông đã ăn sâu.
Vào đất liền, hàng trăm hộ dân sinh sống.
Dọc bờ sông Ngàn Sâu, Ngàn Trươi.
Có thể bị nước cuốn trôi nhà cửa, đất đai.
Đất canh tác bất cứ khi nào.
Trước đây, ngôi nhà của bà Tuyết nằm cách.
Bờ sông hơn 20 mét.
Thế nhưng, sau những đợt lũ vừa qua.
Sạt lở bờ sông đã tiến sát.
Nhà Bà khiến một phần tuyến đường.
Giao thông liên xã bị sụp đổ.
Những bụi tre đóng vai trò hộ đê.
Như thế này cũng bị nước cuốn trôi.
với nơi nhà của bà tuyết
Đến là vị trí nhà ở của người dân, làm cho người dân bây giờ nó hoang mang. Chính quyền thì là bây giờ địa phương là cũng.
Không có ngân sách để đáp ứng, để là khắc phục được những cái việc này. Không riêng gì sông Ngàn Sâu mà dọc tuyến.
Sông La, sông Ngàn Trươi, đoạn đi qua.
Huyện Hương Sơn, Đức Thọ, nhiều địa điểm.
Cũng bị sạt lở nghiêm trọng.
Nước lũ đã cuốn đi hàng trăm hecta đất.
Sản xuất của người dân, nhà cửa và các.
Công trình dân sinh dọc bờ sông cũng đang bị đe dọa từng ngày, từng giờ.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Tĩnh.
Hiện trên địa bàn có khoảng 130 km bờ sông, bờ biển bị sạt lở uy hiếp đến tính mạng và tài sản của trên 1.000 hộ dân.
Tuy nhiên, kinh phí để chống sạt lở có thể lên tới 150 tỷ đồng, vượt qua khả năng của địa phương.
Hiện nay thì tỉnh cũng đang trình các bộ ngành trung ương và chính phủ để có cái sự hỗ trợ với cái nguồn lực đầu tư từ trung ương.
Thì cái giải pháp nó sẽ bền vững lâu dài.
Ngoài các giải pháp gia cố bờ sông, hiện chính quyền Hà Tĩnh vẫn chưa có biện pháp tối ưu để khắc phục tình trạng này.
Chính vì vậy, người dân vẫn phải sống trong cảnh thấp thỏm, lo âu mỗi mùa mưa lụt về.
Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác.
Tổng cục Thống kê vừa công bố chỉ số giá tiêu.
Dùng CPI cả nước trong tháng 9 năm 2019 tăng 0,32% so với tháng trước.
Bình quân 9 tháng tăng 2,5% so với cùng kỳ năm ngoái và là mức tăng thấp nhất trong 9 tháng của 3 năm gần đây.
Đây là kết quả thể hiện sự hiệu quả trong công tác điều hành giá, kiềm chế lạm phát của chính phủ, cơ quan chức năng cũng như các địa phương.
So với tháng trước có 8 nhóm hàng tăng giá.
Cụ thể, nhóm giáo dục tăng 3,15%, hàng ăn và dịch vụ ăn uống tăng 0,5.
Hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,2.
Thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,14.
Văn hóa, giải trí và du lịch tăng 0,05.
Nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 0,15.
May mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,05.
Đồ uống và thuốc lá tăng.
Riêng nhóm bưu chính viễn thông không thay đổi.
Nhóm giao thông giảm 1,24.
Nhóm thuốc và dịch vụ y tế giảm 0,01% so với tháng trước.
Trong khi đó, chỉ số giá vàng tháng 9 tăng 3,2.
Chỉ số giá đô la Mỹ giảm 0,11% so với tháng trước.
Chính phủ đã ban hành Nghị định số 74/2019 NDCP về việc sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 61/2015 NDCP.
Quy định về chính sách hỗ trợ tạo việc làm và quỹ quốc gia về việc làm theo hướng nâng mức vay ưu đãi.
Từ Quỹ Quốc gia về việc làm đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa, hợp tác xã, tổ hợp tác và hộ kinh doanh và người lao động.
cụ thể đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa hợp tác xã tổ hợp tác và hộ kinh doanh và người lao động
với cơ sở sản xuất kinh doanh mức vay tối đa là hai tỷ đồng một dự án không quá một trăm linh triệu đồng
Cho một người lao động được tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Đối với người lao động, mức vay tối đa là 100 triệu đồng.
Bên cạnh đó, thời hạn vay vốn cũng được tăng từ không quá 60 tháng lên tối đa 120 tháng.
Về điều kiện đảm bảo tiền vay, Nghị định 74 quy định đối với mức vay từ 100 triệu đồng trở lên.
Cơ sở sản xuất kinh doanh phải có tài sản đảm bảo tiền vay theo quy định pháp luật về giao dịch đảm bảo.
Về lãi suất vay vốn đối với cơ sở sản xuất kinh doanh và người lao động tại khoản 1 điều 12 Luật Việc làm.
Nghị định 74 sửa đổi theo hướng tăng từ bằng lãi suất cho vay đối với hộ nghèo lên bằng lãi suất cho vay đối với hộ cận nghèo.
Ngoài ra, nghị định cũng sửa đổi một số nội dung khác liên quan đến điều kiện đảm bảo tiền vay đối với người lao động.
Vay vốn ưu đãi để đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Huy động nguồn vốn để cho vay hỗ trợ tạo việc làm, duy trì và mở rộng việc làm.
Hỗ trợ người lao động đi làm việc ở nước ngoài theo hợp đồng.
Nghị định có hiệu lực từ ngày 8 tháng 11 năm 2020.
Mỗi một học sinh tự mình mang đến trường một cây xanh và các em sẽ tự trồng, tự chăm sóc.
Thành quả sẽ được tính bằng sự phát triển của chính các loại cây mà các em mang tới.
Đó là việc làm hết sức ý nghĩa đang được rất nhiều bạn nhỏ ở nhiều trường học trên địa bàn thủ đô Hà Nội thực hiện.
Và đây cũng chính là bài học thực tế về cách thể hiện tình yêu đối với thiên nhiên của các bạn học sinh.
Một góc cây nhỏ của lớp 1A với nhiều loại cây.
Hàng ngày, ngoài giờ học, giờ nghỉ giải lao vui chơi giữa giờ thì các em còn một công việc nữa.
Công việc được tất cả các em hào hứng tham gia đó là tưới nước, chăm sóc những chậu cây nhỏ xinh này.
Con rất thích mang cây đến để chăm sóc bởi vì là mỗi khi mà ra hoa thì con có thể khoe với các bạn và thầy cô ạ.
Và thầy có vận động các bạn, nói với các bạn là.
Sẽ mang cây đến lớp và tạo thành các nhóm để các bạn cùng chăm sóc cây.
Nếu mà mang cây đến lớp và để ở trong lớp nhiều cây thì cây sẽ trao đổi không khí cho mình để có một bầu không khí trong lành hơn.
Lúc ban ngày thì cây nó nhả ra khí oxy ạ. Với cả nó xanh, nó làm cho môi trường ở lớp học và sân trường xanh sạch đẹp ạ.
Tại trường tiểu học công nghệ giáo dục này.
Mỗi lớp đều có một khoảng không gian riêng để trồng cây của mình.
Những em nhỏ mới bước vào lớp 1 hay đàn anh lớp 5 đều được tự trồng và tự chăm.
Dù việc chăm sóc cây còn nhiều vụng về.
Nhưng việc làm của các em ở trường luôn được sự ủng hộ của các thầy cô.
Các bạn ấy rất là hào hứng ạ, bạn nào cũng rất là thích được trồng và chăm sóc cây xanh.
Và các bạn ấy còn bảo cô là cô ơi, em muốn ngày nào em cũng được chăm sóc cây xanh, hoặc là buổi sáng ấy, đến rất là sớm.
Để được.
Tưới cây và tự mình tưới chăm sóc cây của mình mang đến.
Không chỉ các em nhỏ tại trường tiểu học công nghệ giáo dục.
Mà nhiều trường học cũng đang phát động học sinh trồng và chăm sóc cây xanh của riêng mình.
Khi mà được tự tay chăm sóc các cái cây ở trong trường và ra ngoài.
Thì em cũng đã có những hoạt động tham gia tình nguyện của phường đi trồng cây và dọn vệ sinh ở khu vực của mình.
Thì em cảm thấy là nếu mà mình mà làm được nhiều việc hơn nữa.
Thì chắc chắn là cái khung cảnh và cái môi trường sống của mình sẽ tốt hơn.
Cây xanh ở trong trường học không đơn thuần chỉ là cây bóng mát.
Tại sao nó lại không vừa là cây bóng mát, vừa là cây phong cảnh?
Rồi cách trồng những cây này như thế nào để khi nó lớn.
Nó tạo thành một quang cảnh thực sự đẹp, thực sự cuốn hút các thầy các cô học sinh đối với cái môi trường.
Cây xanh đối với cái phong cảnh của nhà trường.
Dạy học sinh biết yêu cây xanh, yêu môi trường sống xung quanh mình.
Đây chính là những bài học đầu tiên để các em biết bảo vệ môi trường.
Và từ đây sẽ thêm nhiều những mầm xanh yêu môi trường, bảo vệ thiên nhiên.
Sau đây là tiểu mục có thể bạn quan tâm.
Thông tin sáng nay thì chúng tôi muốn chuyển tới quý vị và các bạn là những thông tin về chất lượng không khí.
Tại nhiều điểm ở Hà Nội và một số địa phương khác.
Vâng, trên AirVisual, hệ thống đo chất lượng không khí 10.000 thành phố trên toàn cầu.
Chất lượng không khí ở một số địa phương ở nước ta đã lên ngưỡng báo động.
Chỉ số chất lượng không khí AQI của Hà Nội vẫn đứng đầu thế giới là 170.
Xếp trên một số thành phố của Trung Quốc như Thẩm Dương, Thâm Quyến và thủ đô Jakarta của Indonesia. Thủ đô Jakarta của Indonesia.
Cũng theo thống kê trên trang này, vào các buổi chiều tối và những buổi rạng sáng những ngày vừa qua.
AQI của Hà Nội chạm ngưỡng màu tím.
Aqi cao nhất đo được thuộc khu vực quận Bắc Từ Liêm.
Không chỉ Hà Nội, một số thành phố khác thuộc đồng bằng Bắc Bộ cũng nằm ở ngưỡng này.
Như huyện Thái Thụy, Đông Hưng của tỉnh Thái Bình với AQI bằng 240.
Và Kiến An của Hải Phòng AQI trên 200.
Như vậy là sau nhiều ngày chất lượng không khí ở mức màu đỏ, mức ảnh hưởng tới sức khỏe con người.
Thì nay AQI tại Hà Nội lên trên 200, ngưỡng màu tím, mức có hại cho sức khỏe của con người.
Vâng, với những thông tin vừa rồi thì.
Có thể thấy rằng người dân ở một số địa phương, nhất là tại các khu đô thị ở thành phố lớn.
Đang phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm không khí nặng nề do hiện tượng bụi siêu mịn vượt chuẩn trong không khí gây ra.
Và cái điều này thì cũng đã khiến cho rất nhiều người lo ngại về tình hình sức khỏe.
Vâng ạ, đúng như vậy.
Và giới chuyên gia nhận định rằng loại bụi siêu mịn này được hình thành từ các chất kim loại lơ lửng trong không khí.
Khi con người tiếp xúc lâu dài với chúng thì sẽ có thể gây ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến sức khỏe. Sáng sớm, lẫn trong không khí là bụi tự nhiên, khí thải, bụi hữu cơ và bụi siêu mịn PM10, PM2.
2.5, khiến bầu trời luôn âm u mù mịt như có sương mù, khiến nhiều người dân tỏ ra lo ngại cho sức khỏe của mình và người thân.
Thời điểm nhiều người tưởng không khí khả quan hơn, nhưng chính là lúc không khí chịu ô nhiễm, chất lượng không khí chỉ được cải thiện từ cuối buổi sáng đến chiều. Nguyên nhân ngoài khói bụi, khí thải từ các phương tiện ô tô, xe máy, xe buýt hay các công trường xây dựng, thì nguyên nhân khác dẫn đến ô nhiễm là hiện tượng nghịch nhiệt và thói quen đốt than hay rơm rạ, lá khô của một số vùng.
Theo các chuyên gia, bụi siêu mịn PM2.5 là loại bụi có kích cỡ nhỏ chỉ bằng 1/30 sợi tóc người.
Và có khả năng đi sâu vào các phế nang của phổi, thậm chí là mạch máu, gây viêm nhiễm đường hô hấp.
Và làm tăng nguy cơ tử vong ở người mắc bệnh ung thư phổi và bệnh tim.
Loại bụi này có thể vượt qua cả khẩu trang thông thường người dân đang sử dụng để đi vào cơ thể.
Bụi mịn khi đi vào cơ thể sẽ kích ứng mắt, mũi, họng và phổi, dẫn đến những biểu hiện như ho, hắt hơi.
Chảy nước mũi, khó thở, suy giảm chức năng phổi và làm nặng thêm các bệnh mãn tính có sẵn.
Ngoài ra, các kim loại chuyển tiếp trong thành phần bụi như carbon, sulfur, nitơ và các hợp chất kim loại.
Cũng gây cản trở cơ chế sửa lỗi của DNA, gây nên bệnh ung thư phổi và đột biến gen.
Trước thực trạng trên, các chuyên gia khuyến cáo người dân, cả người khỏe mạnh và đặc biệt là người già.
Trẻ em, những người mắc bệnh hô hấp mãn tính nên hạn chế ra ngoài, nhất là vào những giờ cao điểm để bảo vệ sức khỏe của mình.
Bên cạnh đó, ở những vùng bị ô nhiễm nên hạn chế tập thể dục buổi sáng bởi quá trình tập thể dục khiến cho lượng bụi vào cơ thể nhiều hơn.
Để hạn chế tối đa bụi mịn PM 2.5 và PM 10, người dân khi ra ngoài cần tránh đến những nơi đông phương tiện qua lại.
Công trường đang thi công, giảm vận động mạnh và đeo khẩu trang chuyên dụng.
Trong nhà nên hạn chế mở cửa chính, cửa sổ, không đốt nhiều vàng mã, giấy và than tổ ong để giảm thiểu tối đa mức độ ảnh hưởng của không khí ô nhiễm.
Sau khi từ bên ngoài trở về nên rửa sạch mặt mũi, nhỏ nước rửa mắt, mũi để trôi sạch bụi bẩn.
Và nên ăn nhiều rau xanh, hoa quả, uống nhiều nước để tăng sức đề kháng cho cơ thể.
Để phòng tránh loại bụi siêu mịn, nhiều người thì sử dụng khẩu trang như một biện pháp để bảo vệ sức khỏe của mình.
Thế nhưng không phải loại khẩu trang nào thì cũng có thể.
Tránh được bụi mịn. Vâng, các loại khẩu trang mà người dân thường sử dụng như là khẩu trang cốt tông hoạt tính hay khẩu trang y tế thì chỉ có tác dụng ngăn bụi thô với kích thước lớn.
Không thể ngăn được bụi mịn dưới 2,5 micromet, loại bụi mà bằng mắt thường thì không thể nhìn thấy và có thể gây ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe.
Vậy lựa chọn loại khẩu trang như thế nào để phòng tránh được loại bụi mịn này trong không khí?
Thông tin dưới đây sẽ rất hữu ích cho quý vị và các bạn.
Các loại khẩu trang có thể ngăn được bụi mịn là khẩu trang được sản xuất đạt tiêu chuẩn của Viện Quốc gia về An toàn và Sức khỏe nghề nghiệp Hoa Kỳ.
Có ký hiệu N95, N99 hoặc đạt tiêu chuẩn châu Âu có ký hiệu FFP2.
Các loại khẩu trang này nếu dùng đúng cách có thể lọc được từ 85 cho đến 99% hạt bụi có kích thước, thậm chí chỉ 0,3 micromet và ngăn được cả vi khuẩn, virus.
Vì vậy người dân cần biết cách nhận diện các loại khẩu trang ngăn bụi mịn.
Thường có ký hiệu N95, N99 hoặc FFP2.
Để mua được đúng sản phẩm chất lượng, đảm bảo an toàn, người dân nên mua ở những công ty vật tư y tế có thương hiệu và uy tín.
Sản phẩm có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, có hóa đơn nhập khẩu chính hãng.
Nguyên tắc khi sử dụng khẩu trang chống bụi, vi khuẩn, virus là không được giặt, nếu khẩu trang bị bẩn cần loại bỏ và dùng các loại khác.
Bởi nếu giặt sẽ làm phá vỡ cấu trúc màng lọc của khẩu trang, khi đó khẩu trang sẽ như các loại thông thường, không còn chức năng lọc nữa.
Bên cạnh đó, để đảm bảo hiệu quả thì nên chọn kích thước khẩu trang ôm khít mặt. Sau khi sử dụng, bảo quản khẩu trang ở nơi thoáng mát, thay khẩu trang sau 10 đến 15 ngày sử dụng.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay sau đây thì những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ gửi tới quý vị những thông tin thú vị khác.
Xin mời trường quay Sáng Phương Nam.
Xin cảm ơn biên tập viên Nam Hà và biên tập viên Thế Cương.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi Sáng Phương Nam.
Mở đầu bản tin là một vấn đề giao thông.
Thưa quý vị, nhằm xử lý tình trạng người dân đi vào đường cấm giờ cấm trên đường Phạm Văn Đồng chạy qua địa bàn của ba quận.
Quận Gò Vấp, quận Bình Thạnh và quận Thủ Đức của thành phố Hồ Chí Minh.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã thường xuyên lập chốt xử lý vi phạm, song trên tuyến đường này vẫn còn nhiều bất cập.
Tối cuối tuần, đội cảnh sát giao thông tuần tra dẫn đoàn thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Tổ chức chuyên đề xử lý vi phạm liên quan đến nồng độ cồn và đi vào đường cấm, giờ cấm.
Trong khi các chiến sĩ đang tuyên truyền lập biên bản người vi phạm.
Thì hàng trăm người quay đầu xe bỏ chạy tán loạn trên làn đường dành cho xe ô tô.
Bất chấp những nguy hiểm có thể xảy ra, thậm chí còn khiên xe của giải phân cách để trốn tránh.
Quy định là 20 giờ con đi vào đường cấm xe bốn bánh nha.
Vi phạm đi xe mô tô đi vào đường cấm và chú tiến hành chú lập biên bản chú giữ bằng lái.
7 ngày sau con đến 282 nơi Trang Long đóng phạt xong rồi lấy bằng lái về nha. Rồi.
cô biết giờ này là đường cấm không ạ
Không biết giờ này cấm không em? Dạ không, em mới lên đây em đi học nên em cũng chưa biết rõ luật lắm. À, chưa quen đường đúng không? Thấy người ta chạy chạy hay sao? Chạy đông quá em chưa vô được á, xong em chạy ra luôn.

Nhiều trường hợp say xỉn không mang theo giấy phép lái xe chạy vào đường cấm đã bị xử lý, tạm giữ xe và giấy tờ.
Lý giải về việc người đi xe gắn máy chạy vào đường cấm diễn ra phổ biến.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho rằng do bất cập trong công tác phân làng đường của Sở Giao thông Vận tải.
Về cái phương tiện, mật độ phương tiện thì nó quá đông.
Thì đơn vị cũng đã kiến nghị với khu quản lý giao thông số 2, số 1.
và khu quản lý giao thông số một cũng đã kiến nghị sở giao thông vận tải
Để cho làm cái dải phân cách bằng cọc nhựa.
Và có thể là cho xe mô tô chạy vào cái làn đường xe ô tô.
và trong một khung giờ cho phép.
Còn ngoài khi mà ngoài khung giờ đó thì đơn vị sẽ tập trung xử lý.
Và quyết liệt xử lý vấn đề mà đi vào đường cấm.
Khi mà đối với những chiếc xe mà đối với những người hành vi vi phạm á.
Thấy lực lượng kiểm tra.
Để quay đầu thì đây cũng là một cái rất là nguy hiểm.
Quay đầu khi rất là nguy hiểm.
Có thể là ảnh hưởng, có thể là chạy là khi mà không quan sát.
Thì có thể dẫn đến tai nạn giao thông.
Theo biển báo do Sở Giao thông Vận tải lắp đặt trên đường Phạm Văn Đồng.
Xe gắn máy chỉ được phép chạy vào làng xe ô tô ngoài cùng trong giờ cao điểm.
Sáng từ 6 giờ đến 8 giờ, chiều từ 16 giờ đến 20 giờ.
Ngoài hai khung giờ trên, xe gắn máy chạy vào làng xe ô tô là vi phạm pháp luật.
Và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn cho bản thân người lái và các phương tiện trên đường.
Trong tuần vừa qua, chỉ số ô nhiễm không khí tại thành phố Hồ Chí Minh tăng đột biến.
Lên top đầu các thành phố có chất lượng không khí xấu nhất thế giới.
Một thành tích mà chẳng ai mong muốn, khiến người dân không khỏi lo ngại đến sức khỏe của mình.
Các chuyên gia cho rằng dân số tăng cao, tốc độ đô thị hóa nhanh.
Giao thông quá tải và hoạt động sản xuất xây dựng đã thải ra một lượng lớn khói bụi.
Dẫn đến hiện tượng mù quang hóa vào buổi sáng.
Chỉ số chất lượng không khí tại tp hcm hôm xấu nhất.
lao được lên tới một trăm bảy mươi hai
Nguy hiểm hơn, lượng bụi mịn cao bất thường có thể đe dọa đến sức khỏe của con người.
Đặc biệt là các bệnh về đường hô hấp.
Tôi rất là lo ngại tại vì cái mức độ mà bụi mịn như vậy.
Thì thứ nhất là bản thân mình đã bị ảnh hưởng rồi.
Nhưng mà bây giờ con trẻ thì các cháu bây giờ nó ra ngoài cũng rất là nhiều.
Mà nó sẽ hít thở những cái bụi mịn như vậy.
Thì rất ảnh hưởng đến cái sức khỏe của các cháu.
Đó là.
Một cái thông báo mà mang tới cho bản thân tôi và gia đình.
Cũng rất là lo ngại về tình trạng ô nhiễm hiện tại.
Với bản thân tôi thì tôi phải có những cái biện pháp nha.
Chuẩn bị thường thì đeo hai khẩu trang.
Bây giờ ra đường và những cái giờ, nhất là giờ cao điểm.
Thì bản thân tôi phải mang thành 4 cái khẩu trang lận.
Trong thời gian vừa qua thì cái hiện tượng mù văn hóa đó.
Thì nó đã tiếp diễn trong khoảng thời gian là 18 đến ngày 23 tháng 9.
Và cái hiện tượng mà các cái dãy hội tụ nó đã tan biến dần.
Thì trong thời gian tới thì cái diễn biến chất lượng môi trường của thành phố.
Nó sẽ tiến triển tốt hơn.
Đây là một trong những cái hiện tượng mang tính chất là.
Lặp đi lặp lại qua các cái chu kỳ của các năm.
Vậy trong những cái điều kiện thời tiết như vậy.
Trong thời gian tới hoặc là trong những thời điểm năm sau.
Và đặc biệt là những cái.
Cái hiện tượng nó xảy ra thông thường vào những cái điểm giao mùa đó.
Thì người dân chúng ta cũng cần phải có cái nhìn nhận.
Và có những cái biện pháp để bảo vệ chính bản thân mình.
Tại các bảng điện tử do Sở Giao thông Vận tải tp hcm quản lý.
Vẫn đang hiển thị thông tin chỉ số chất lượng không khí của tháng 8.
Ông Sơn cho rằng Trung tâm quan trắc và phân tích môi trường.
Làm định kỳ bằng phương pháp thủ công.
Nên sau một tháng mới cập nhật kịp chỉ số mà các đơn vị.
Thông báo để cho người dân tại thành phố Hồ Chí Minh mình á.
Thì nên công bố vào hàng ngày.
Tôi biết rằng là đó là một vấn đề rất là khó khăn.
Nhưng mà nếu như hàng ngày thì rất là tốt.
Tất cả mọi người cùng chung tay.
Để cho mà xã hội nó trong sạch hơn là.
Từ những cá nhân như bản thân mình, cá nhân tôi.
Thì cũng phải cố gắng là mình sẽ hạn chế như sử dụng túi ni lông.
Hay những cái vật dụng.
Bằng nhựa thì cũng hẳn đấy là có một cái hành động nhỏ thôi.
Nhưng mà với những hành động nhỏ và được nhân ra như vậy.
Thì sẽ hạn chế cho xã hội rất là nhiều cái lượng rác thải.
Với những con số ở mức báo động.
Hy vọng rằng tp hcm sớm đưa ra những giải pháp.
Để khắc phục tình trạng ô nhiễm không khí.
Trước mắt là phải kịp thời thông báo công khai cho người dân.
Về các chỉ số không khí bụi mịn.
Để có cách phòng tránh những nguy cơ ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.